Đó, chính phủ Việt Nam cũng có những hỗ trợ rất tốt đối với công dân Hàn Quốc đang được cách ly tại Việt Nam.
Chúng tôi đánh giá rất cao những kết quả mà Việt Nam đã đạt được.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 và hạn chế tối đa sự lây lan của dịch bệnh này.
Hiện nay dịch COVID-19 đang diễn biến ngày càng phức tạp khi đã lan tới khoảng 70 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Mặc dù đã có các kịch bản phù hợp với từng diễn biến và sẵn sàng đối phó với dịch bệnh.
Nhưng tại Việt Nam, các cấp ban ngành luôn sẵn sàng chủ động, tập trung cho các công tác phòng chống dịch mọi lúc, mọi nơi.
Bộ Y tế cũng cho biết về khả năng cách ly tại Việt Nam.
Riêng hệ thống quân đội đã có trên 60 điểm cách ly với số lượng khoảng trên 30.000 người.
Trong đó có điều phối cách ly tại tất cả các địa phương.
Việt Nam cũng đã tính đến phương án giảm mật độ cách ly bằng cách sàng lọc thông qua các phiếu hỏi.
Để phân loại những người không đi qua vùng dịch.
Đồng thời sàng lọc thực hiện cách ly tại nhà, giảm tải cho cơ sở cách ly tập trung.
Đây cũng là những biện pháp cần tiếp tục thực hiện để ngăn chặn dịch bệnh lây lan tại Việt Nam.